các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khi ở hai khu vực là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa vẫn còn có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo phải sang đến ngày mai khi mà không khí lạnh yếu bớt thì cường độ gió trên các vùng biển mới giảm dần.
Sóng không còn cao nữa và cũng không còn tình trạng biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.